Tuy nhiên, sau hơn 2 năm đi vào thực tế, tình trạng hút thuốc lá nơi công cộng vẫn diễn ra phổ biến.
Người hút thuốc lá thì vẫn cố tình, người bị ảnh hưởng thì không dám lên tiếng.
Còn các cơ quan chức năng vẫn khó khăn vì chưa đủ lực lượng thanh tra và giám sát.
tuy nhiên sau hơn hai năm đi vào thực tế tình trạng hút thuốc lá thì vẫn dễ dàng lên tiếng
Mà người ta mà gắt lên thì chắc người ta sẽ nói chửi chửi lại mình hoặc nói những câu khó nghe.
Biết là hút thuốc lá thì rất có hại cho sức khỏe, nhưng mà bây giờ mình nghiện nó trở thành nó quen thì bây giờ bỏ nó thì cũng phải bỏ dần dần.
Vô tư hút thuốc lá tại nơi công cộng. Tại bệnh viện, bến xe.
Đầu lọc thuốc lá đã hút, vứt khắp nơi.
Mặc dù biết là ảnh hưởng đến sức khỏe cho bản thân và những người xung quanh.
Nhưng hầu hết người hút thuốc lá đều bào chữa bằng một lý do: nghiện, phải cai dần dần.
Luật phòng chống tác hại thuốc lá nêu rõ, hành vi hút thuốc tại các địa điểm bị cấm.
Hoặc không bỏ tàn thuốc vào đúng nơi quy định tại những địa điểm được hút thuốc lá, bị phạt từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Tuy nhiên, đại diện cơ quan chức năng cho biết, đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa có trường hợp vi phạm nào bị xử phạt. Nói như vậy cũng chưa phạt được ai, đã áp dụng những biện pháp phạt thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là đây là mới đưa ra để vận động thôi chứ còn thì chúng ta cũng chưa.
Việc xử phạt vi phạm hành chính khi hút thuốc lá tại những khu vực cấm hầu như chưa được áp dụng do nhiều nguyên nhân.
Người sử dụng thuốc lá quá nhiều, trong khi đội ngũ có trách nhiệm giám sát và xử phạt tại nơi công cộng lại rất mỏng. Các cái quốc gia thì.
Cơ chế khác nhau.
Nhưng mà bên có thể tựu chung lại một việc là nếu mà nói để mà có đủ cán bộ mà thật nhiều thì rất là khó.
Hầu như là không có nước nào đáp ứng được cái đó đâu.
Nhưng mà cái việc quan trọng là cái việc tổ chức trong cái thời gian này là phải huy động cán bộ và tập trung làm cái việc này.
Mà làm tương đối nghiêm, tương đối tốt đi thì tôi nghĩ là như thế sẽ đủ cán bộ.
Tác hại của thuốc lá đã được thấy rõ.
Việc cấm hút thuốc lá nơi công cộng được đa số người dân ủng hộ.
Tuy nhiên, làm thế nào để thực hiện nghiêm quy định này vẫn đang là một thách thức không nhỏ đối với các cơ quan quản lý khi thiếu những chế tài đủ mạnh cần thiết.
Nhìn sang các nước, tại Thái Lan, những hành vi hút thuốc lá nơi công cộng sẽ bị xử phạt 5.000 bạt, tức khoảng hơn 3 triệu đồng.
Bên cạnh đó, chính quyền nước này cũng cấm hoạt động kinh doanh thuốc lá trên Internet và bán thuốc lá lẻ.